Tính đến 7 giờ sáng nay ngày 28 tháng 10, tâm bão cách bờ biển Quảng Ngãi 115 km, khu vực trọng tâm của Đà Nẵng đến Bình Định đạt cấp 12, gió giật cấp 15, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 4.
Sáng nay ngày 28 tháng 10, Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai đã họp để ứng phó các biện pháp và các diễn biến của bão số 9.
Tính đến thời điểm hiện tại, bão số 9 di chuyển vào Biển Đông đã hạ xuống cấp 12, nhưng mưa lớn và gió giật vẫn đạt cấp 15, trong đó mưa to đến rất to sẽ tập trung từ Thừa Thiên Huế đến Phú Yên, phổ biến từ 300 đến 400 mm.
Từ chiều và đêm ngày 27 đến ngày 1 tháng 11, các sông khu vực Nghệ An đến Phú Yên và Tây Nguyên sẽ xuất hiện lũ.